Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều nay.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng đã trả lời các câu hỏi mà báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi về quan điểm của Việt Nam về vấn đề căng thẳng thương mại giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc.
Bà Lê Thị Thu Hằng cho biết, Việt Nam mong muốn hai nước sẽ sớm giải quyết các bất đồng thông qua đối thoại.
Thương lượng trên tinh thần tôn trọng, hợp tác và phù hợp với luật pháp quốc tế, các cam kết quốc tế.
Về tình hình vi phạm tự do tôn giáo ở Việt Nam có khuynh hướng tiêu cực theo báo cáo của Ủy ban Tôn giáo Quốc tế Mỹ.
Bà Lê Thị Thu Hằng cũng cho biết chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng.
Bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của công dân.